Tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Trung ương tổ chức kỳ họp thứ 13 thảo luận góp ý cho dự thảo.
Báo cáo chính trị tại Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh chủ trì kỳ họp.
Cùng dự có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Bộ phận Thường trực.
Chuyên trách tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Tại kỳ họp, các đại biểu tham dự đã tập trung thảo luận sâu các nội dung về chủ đề Đại hội 13 của Đảng.
Dự báo tình hình thế giới và đất nước những năm sắp tới, mục tiêu tổng quát và mục tiêu cụ thể.
Năm 2025, năm 2030 và năm hai nghìn ba mươi.
Phát biểu kết luận, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng ghi nhận những ý kiến đóng góp vào việc hoàn thiện.
Các dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương sẽ tiếp thu nghiêm túc những ý kiến của các đại biểu.
cùng với tổ biên tập của tiểu ban văn kiện đại hội mười ba của đảng
Tiểu ban văn kiện hoàn thiện báo cáo trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tiểu ban văn kiện.
Nhằm phục vụ việc hoàn thiện dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.